Do ảnh hưởng của đại dịch COVID-19, 10 tháng qua, lượng khách du lịch đến tỉnh Bắc Cạn chỉ bằng 30.
So với cùng kỳ năm 2019, trong 2 tháng cuối năm 2020, tỉnh Bắc Kạn sẽ triển khai nhiều chương trình.
Kích cầu du lịch để thu hút khách. Tỉnh Bắc Kạn sẽ giảm từ 15 đến 20% giá vé tham quan khu du lịch Hồ Ba Bể.
Cùng với đó, một số nhà hàng, khách sạn khu vực Hồ Ba Bể cũng đã giảm khoảng 20% giá dịch vụ ăn uống.
Và lưu trú, tỉnh Bắc Kạn cũng phối hợp với các hãng lữ hành mở một số tour tuyến mới để thu hút khách du lịch.
Cùng với nâng cao chất lượng dịch vụ, việc kết nối du lịch vùng với các tỉnh trong khu vực cũng được đẩy mạnh.
Đặc biệt là các trung tâm du lịch lớn như Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.